Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Đào Thị Trang, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 78 Hai Bà Trưng, phường An Biên, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 1/6/106 Lê Lai.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m72 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất